Đối với các làng có nguy cơ bị nước lũ chia cắt như O Ba, xã Vĩnh Kim đã vận động người dân di rời khi mưa lũ tiếp tục dâng cao. Thưa quý vị, vào mùa mưa lũ, việc đi lại của người dân miền núi gặp rất nhiều khó khăn, nguy hiểm.
Bởi cứ có trận mưa lớn là hệ thống cầu tràn đều bị ngập, tình trạng sạt lở khiến các địa phương thường xuyên bị chia cắt.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Trị.
Tỉnh lộ 586 đi qua các xã vùng lìa huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị có 11 cầu tràn.
Trong đó có 4 cầu thường xảy ra tình trạng chia cắt mỗi khi có mưa lớn.
Nếu mà mưa 2-3 ngày thì tắc 2-3 ngày, mưa một ngày thì tắc một ngày.
Vận động anh em xúc cát để cho thông đường cho bà con đi.
Sau những đợt mưa, nước về ngập cầu tràn kèm theo những lớp cát dày khoảng từ 1 cho đến 2 mét.
Gây ra nhiều khó khăn nguy hiểm trong việc lưu thông.
Để người dân đi lại an toàn, chính quyền địa phương ở cơ sở phải triển khai nhiều giải pháp.
Chúng tôi cũng tuyên truyền vận động người dân không nên đi qua lại khi mà có thông tin mà lụt bão.
Chúng tôi cũng biên báo để mà chặn lại.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ là có các giải pháp để tham mưu cho huyện.
Trước hết là sử dụng các nguồn lực ở địa phương.
Sau đó kêu gọi các nguồn lực từ các cấp để từng bước khắc phục các ngầm tràn này.
Để làm sao đó đảm bảo giao thương, đặc biệt giao thương trong mùa mưa lũ.
Theo thống kê, hiện còn đến hơn 90 cầu tràn ở hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Trong đó có nhiều cầu rơi vào tình trạng hư hỏng xuống cấp.
Chính vì vậy, tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp.
Lâu dài trong việc xây dựng các cầu bê tông cốt thép kiên cố hơn nữa.
Ở các khu vực cầu tràn để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Khi đi qua những khu vực này trong mùa mưa bão.
Tiếp tục với những tin tức khác.
bộ y tế cho biết bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hai mươi bốn tháng mười là một ba trăm mười bốn
Ba trăm mười bốn, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 805.
số bệnh nhân nặng đang điều trị là hai tám trăm chín mươi chín ca

Nhiễm mới ghi nhận trong nước là 884.177 ca.
Trong đó thì có 803.161 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 16 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Gồm Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang.
Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 425.121 ca, Bình Dương 228.840 ca, Đồng Nai 61.532.
Long An 34.227 ca, Tiền Giang 15.626 ca.
Tin an ninh trật tự.
Ngày 24 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Lê Văn Quân, chú tại xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra thông qua tài khoản mạng xã hội Facebook.
Quân đã thường xuyên đăng tải nhiều bài viết mang nội dung chống Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bôi nhọ danh dự uy tín của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Đáng nói trước đó cơ quan công an đã nhiều lần mời Quân để làm việc, giáo dục.
Nhưng đối tượng vẫn tiếp tục tham gia vào nhiều hội nhóm phản động trên Facebook.
Liên lạc với đối tượng truy nã Lê Văn Thương, đối tượng tham gia tổ chức khủng bố Triều Đại Việt.
Hiện đang trốn ở Thái Lan.
Hiện cơ quan công an đang tích cực điều tra làm rõ vụ án và những đối tượng.
Có liên quan đến hành vi phạm tội của Lê Văn Quân.
Thông tin chúng tôi mới nhận được, Công an tỉnh Lào Cai cho biết vừa bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hiếu.
Nghi phạm giết bố mẹ và em gái ruột tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Trước đó thì do có mâu thuẫn cá nhân, Hiếu đã dùng dao sát hại bố mẹ đẻ là ông Trần Đình Luật.
Bà Bùi Thị Thoa và em gái Trần Thị Thảo cùng chú tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Sau khi gây án, Hiếu đã bỏ trốn khỏi hiện trường bằng xe máy.
Quá trình bám sát nắm cơ sở liên tục từ khi triển khai các phương án truy tìm tới 17 h ngày 24 tháng 10.
Lực lượng trinh sát thuộc công an huyện Bảo Yên và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai phát hiện và bắt giữ Trần Văn Hiếu.
Khi đối tượng đang di chuyển tới địa phận bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng dao chém bố mẹ và em gái tử vong.
Hiện công an tỉnh Lào Cai đang hoàn tất các thủ tục chờ bàn giao cho công an tỉnh Bắc Giang để xử lý theo thẩm quyền quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa tuyên án nhóm bị cáo gồm 8 đối tượng cùng trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang phạm tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 24 tháng 27 tháng 4 năm 2020, trong lúc nhậu cùng Nguyễn Thanh Dung, Võ Trường Giang và nhóm bạn tại khu vực phố đi bộ thuộc phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên thì xảy ra mâu thuẫn giữa Dũng và Lập thì được mọi người can ngăn.
Sau đó Lập xúi giục Nguyễn Bảo Toàn 33 tuổi, Nguyễn Tấn Tiến 18 tuổi dùng dao và mũ bảo hiểm đuổi đánh Giang gây thương tích.
Lập tiếp tục xúi dục các bị cáo đi tìm Dũng chém.
Trên đường đi, Trần Thành Tải, 19 tuổi, thấy Đoàn Khải Hoàn sinh năm 1995 đang nghe điện thoại, trên tay có cầm một con dao nhìn về phía Tải.
Nhóm của Tải đã cầm dao đi đến thì Hoàn bỏ chạy.
Trong quá trình truy đuổi, Hoàn bị Tải cầm dao chém một nhát vào đầu khiến bất tỉnh.
Hoàn được người dân đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 63%, còn nhóm của Tải sau đó bị bắt, khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên án mức cao nhất là 15 năm 6 tháng tù giam đối với Trần Thành Tải về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 2 năm đến 8 năm về tội giết người, cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời buộc các bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền 310 triệu đồng.
Một nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa vào thành phố Buôn Ma Thuột để hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Nhóm này gồm Lê Công Toản, Nguyễn Duy Hoàng, Lường Đình Nam và Lê Thị Hạnh đều tạm trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu nhóm này khai nhận từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 9 năm hai nghìn.
Hai mươi một đã mở hai tiệm để hoạt động kinh doanh cầm đồ và tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi với lãi suất từ 109,5% một năm đến 360% một năm cho khoảng 150 người với tổng số tiền hơn 4,3 tỷ đồng.
Quá trình khám xét các địa điểm nhóm này hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ 3 xe ô tô, 29 xe máy, 83 triệu đồng, 14 điện thoại di động các loại và nhiều giấy tờ, sổ sách, tang vật có liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, thời gian gần đây cùng với việc thiết lập trạng thái bình thường mới trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên, hàng nghìn người lao động đã trở lại làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Lợi dụng sự chủ quan sơ hở của người dân, một số đối tượng đã gia tăng hoạt động trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Cuối tháng 9, tại khu công nghiệp Yên Bình, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên xảy ra liên tiếp 4 vụ cướp giật tài sản. Nạn nhân hầu hết là công nhân trong các công ty doanh nghiệp thuộc khu công nghiệp.
Qua công tác nghiệp vụ, các trinh sát phát hiện hai nhóm đối tượng nghi vấn, tiến hành triệu tập đấu tranh với các đối tượng, xác định Nguyễn Công Hậu và Ma Công Dương gây ra 3 vụ cướp giật tài sản, Mai Thanh Hải gây ra một vụ cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi cướp giật tài sản.
Theo đó, từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 23 tháng 9, hai đối tượng đã thực hiện 11 vụ cướp giật tài sản, một vụ trộm cắp tài sản tại các địa bàn Định Hóa, Phú Lương, Thái Nguyên, Phổ Yên. Chúng tôi chọn những đối tượng cướp giật.
Nữ điều khiển xe máy và cũng có sơ hở về điện thoại.
Những điện thoại chúng tôi cướp giật được chúng tôi đem bán và sử dụng ăn uống, xăng xe cộ và sử dụng mua ma túy. Nữa.
Cũng liên quan đến địa bàn khu công nghiệp, Công an thành phố Sông Công vừa đấu tranh làm rõ vụ trộm cắp tài sản gây thiệt hại khoảng 450 triệu đồng tại một công ty thuộc khu công nghiệp Sông Công 1.
Theo đại diện công ty, qua kiểm kê tài sản trong khoảng thời gian.
Từ mùng 1 tháng 6 đến ngày mùng 1 tháng 10 năm 2021, công ty phát hiện bị mất nhiều màn hình, linh kiện điện thoại, gây thiệt hại lớn cho công ty.
Theo trình báo công ty là sự mất trộm tài sản đến thời điểm phát hiện ra nó rơi vào khoảng 4 đến 5 tháng và cũng không xác định được thời điểm mất, thời điểm nào.
Và cái số lượng hàng hóa mất thì nó nhiều loại hàng hóa, linh kiện điện thoại và nó không có đặc điểm riêng.
Không có mã số, không có số đăng ký như kiểu các phương tiện chủ sở hữu khác.
Nên là đấy là một cái điều thực sự khó khăn.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định nhóm đối tượng là người quản lý và nhân viên của công ty.
Gồm Trần Anh Tú, trưởng bộ phận kiểm tra chất lượng hàng hóa xuất xưởng, Nguyễn Tất Bình và Nguyễn Thị Tuyết Mai.
Chủ nhiệm sản xuất của xưởng 2, Nguyễn Ngọc Sơn và Trần Thị Trang là nhân viên của công ty.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 19 vụ trộm cắp tài sản với số lượng 474 màn hình điện thoại các loại.
Tổng trị giá khoảng 450 triệu đồng.
Vụ án trên cũng chỉ là một trong 12 vụ trộm cắp tài sản mà công an thành phố Sông Công triệt phá từ đầu năm đến nay.
Qua những vụ án cho thấy tội phạm xâm phạm sở hữu đang có dấu hiệu dịch chuyển trở lại địa bàn khu cụm công nghiệp.
Để giảm thiểu những vụ việc và thiệt hại có thể xảy ra tại địa bàn khu cụm công nghiệp.
Sớm phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Các doanh nghiệp và người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động có các phương án quản lý, bảo vệ tài sản.
Tích cực phối hợp với cơ quan công an trong quá trình điều tra làm rõ các vụ án.